Thưa quý vị, vào khoảng 20 giờ tối ngày 28 tháng 7, Công an thành phố Thái Nguyên đã di lý Dương Văn Việt, sinh năm 1987, trú tại xóm Ao Sen, xã Thịnh Đức, thành phố Thái Nguyên từ thành phố Hồ Chí Minh về Thái Nguyên để điều tra xử lý hành vi cố ý gây thương tích và cướp tài sản.
Đấu tranh bước đầu, Dương Văn Việt khai nhận do nợ anh Bùi Duy Khánh, trú tại tổ 19 phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, số tiền là 15 triệu đồng. Vào ngày 25 tháng 7, khi Khánh gọi điện đòi nợ, bản thân không có tiền nên Việt đã nảy sinh hành vi phạm tội.

Được về nhà ông Nguyễn Văn Long ở xã Phúc Trìu, thành phố Thái Nguyên là bố vợ của Việt. Tại đây Việt đe dọa, yêu cầu ông Long trả lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mà ông Long đã cầm của ông Dương Văn Hải, bố đẻ của Việt trước đó.
Khi lấy được giấy tờ, Việt đã để lại toàn bộ tài sản cướp được cho ông Long rồi về nhà, đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho bố đẻ, sau đó bỏ trốn.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Thái Nguyên đã tổ chức điều tra, truy xét và bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã xác định được mối quan hệ, địa điểm Việt có khả năng lẩn trốn, đồng thời phối hợp với các cơ quan sở tại để đón lõng đối tượng.
Kết quả mà trao đổi trước đó với công an phường 13 thì sau khi đối tượng nó vào đến phường thì là chúng tôi đã điện cho phòng hình sự của chỗ đội hình sự của công an quận Tân Bình.
Cùng công an phường đã xuống bắt được đối tượng, đưa về công an phường.
Việc nhanh chóng bắt giữ được đối tượng, thu hồi tài sản của cán bộ chiến sĩ công an thành phố Thái Nguyên đã thể hiện tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.